Lớp học xóa mù chữ của cựu chiến binh Đỗ Minh Bản tại thôn Bốn Vàn, xã Phúc Lợi, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Học sinh của ông là những đồng bào dao đỏ trên vùng Hồ Thác Bà, có mong muốn biết đọc biết viết để thoát nghèo.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về nghĩa cử cao đẹp của người thầy giáo 72 tuổi này.
Mỗi tuần ba buổi trưa, vào thứ hai, thứ ba và thứ năm đều đặn, thầy giáo Đỗ Minh Bản lại ra bên hồ để đón những học sinh của mình, bất kể trời nắng hay mưa.
Đến với lớp học của thầy giáo bản, các học sinh phải trèo thuyền nan.
Những nét chữ còn vụng về, những tiếng đánh vần chưa sõi, nhưng sự khao khát biết cái chữ đã thôi thúc những phụ nữ Dao này tuần 3 buổi đến lớp. Tôi muốn đi học đấy là không biết chữ, ai mấy chị em ở đây cũng không ai biết chữ nào, không là có thầy Đỗ Minh Bản dạy thì mấy chị em mới bàn nhau đi học, chứ ở đây dân bọn tôi nghèo lắm. Ngày nào mấy chị em cũng đi bắt tôm, đánh giọ ấy, đánh bắt tôm mới được.
Một hai lạng vẫn phải đi, muốn thoát nghèo lắm rồi nhưng mà không thoát được nghèo, quá nghèo.
Buổi trưa thì tranh thủ đi học, buổi chiều về thì cố đi kiếm tiền, thả rọ, bắt lấy kiếm tiền về để nuôi con đi học.
Dù kinh tế còn gặp nhiều khó khăn, dù bận rộn việc nhà, nhưng lớp học rất ít khi vắng người.
Mong muốn của người thầy giáo 72 tuổi này là sau khi lớp học xóa mù này kết thúc, những học sinh sẽ biết đọc, biết viết. Tôi biết là dân của chúng tôi là hiện nay còn rất nhiều người chưa biết chữ, mà bà con.
Học sinh nhưng mà lại là lao động chính trong gia đình. Đấy, các cô ấy là rất là vất vả, dậy từ 4 giờ sáng để đi thu dọ. Vì chúng tôi sống ở vùng hồ, bản thân tôi cũng thế, cũng là một thành viên của một hộ nghèo thôi. Nhưng mà chúng tôi thấy là trách nhiệm của một người lính.
Một chiến sĩ quân hàm xanh, anh bộ đội Cụ Hồ, cho nên tôi phải quyết tâm cùng với lại thôn và xã để xóa cái giặc dốt cho dân dân bản.
Như theo lời của Bác Hồ lúc sinh thời nói là làm cho sao cho mọi người dân Việt Nam là có cơm ăn áo mặc và ai cũng được học hành.
Thì dân của chúng tôi bây giờ còn có một số nữa, năm nay mà chưa hết thì sang năm tôi quyết tâm mở tiếp lớp để cho bà con học.
Xóa mù chữ là một trong những giải pháp để nâng cao dân trí và giúp người dân tiếp thu được kiến thức, khoa học kỹ thuật.
Theo thống kê của Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Lục Yên, hiện còn khoảng 8,25% đồng bào dân tộc thiểu số, độ tuổi từ 15 đến 60 chưa biết chữ.
Để khắc phục, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Lục Yên chỉ đạo các đơn vị trường học điều tra.
thống kê số lượng người mù chữ
Người mù chữ và tái mù chữ trong độ tuổi, xây dựng kế hoạch, giao chỉ tiêu mở các lớp học xóa mù chữ.
Để giảm số người mù chữ và tái mù chữ trong độ tuổi, nâng cao tiêu chuẩn phổ cập giáo dục tiểu học xóa mù chữ trên địa bàn.
Nhất là tập trung ở các xã đặc biệt khó khăn, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.